Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vào ngày hôm nay đã chính thức khởi động chiến dịch tái tranh cử tại bang New Hampshire và South Carolina.
Đây là hai bang được chính trị gia tỷ phú này lựa chọn để phát biểu tranh cử đầu tiên kể từ khi ông thông báo tham gia cuộc đua trở lại Nhà Trắng vào năm 2024.
Phát biểu tại thị trấn Salem, bang New Hampshire, ông Trump tái khẳng định những kết quả đã làm được trong nhiệm kỳ tổng thống trước đó gắn với vấn đề nhập cư.
Xây dựng lại quân đội Mỹ với cam kết bảo vệ đất nước không bị tham nhũng, cực đoan và ích kỷ hủy hoại.
Đây là cuộc chạy đua thứ ba của ông Trump vào Nhà Trắng.
Ngoài vị cựu tổng thống 76 tuổi này, còn có nhiều đảng viên Cộng hòa đang cân nhắc tham gia tranh cử giành lá phiếu đề cử của đảng.
Trong số các ứng cử viên tiềm tàng của Đảng Cộng Hòa, đáng chú ý có thống đốc bang Florida, tân thống đốc bang New Hampshire và cựu thống đốc South Carolina.